Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thanh Lan, 40 tuổi.
Để điều tra làm rõ về hành vi đe dọa giết người và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 12, đối tượng Nguyễn Thanh Lan đến gia đình bà Phạm Thị Thủy.
Ở xã An Viễn, huyện Trảng Bom chửi bới, đe dọa giết cả gia đình bà Thủy.
Nếu không gặp được con bà là chị Nguyễn Thị Y Khoa, vợ cũ của Lan đã ly dị.
Không những vậy, Lan còn dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào cổng.
Và dùng chậu cây cảnh ném vào nhà bà Thủy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 7 tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành.
Bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, thu giữ một khẩu súng, một hộp tiếp đạn.
Hai viên đạn màu vàng đồng, một dao tự chế.
Tại cơ quan công an, Lan đã cúi đầu nhận tội và khai nhận mua khẩu súng.
Tại Campuchia với giá 8 triệu đồng để phòng thân.